Hiện nay nông dân ở Đắk Lắk nói riêng, các tỉnh Tây Nguyên đang bước vào thu hoạch hồ tiêu.
Niên vụ 2016-2017. Khác với những năm trước đây, giá tiêu luôn ở mức cao, nhiều gia đình sau vụ.
Thu hoạch hồ tiêu đã thoát khỏi đói nghèo, vươn lên khá giả. Còn năm nay, từ đầu vụ thu hoạch đến.
Nay, giá hồ tiêu trên thị trường liên tục giảm mạnh và chưa có điểm dừng, ảnh hưởng lớn đến đời.
Sống của người dân ở Tây Nguyên. Gia đình bà Kiều Thị Huệ ở thôn Hiệp Đạt.
Xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk trồng được hơn 1 hectare hồ tiêu.
Trong đó có 0,7 hectare đang cho thu hoạch và 0,3 hectare mới trồng năm thứ nhất.
Để đầu tư trồng 1 hectare hồ tiêu này, gia đình bà phải vay hơn 300 triệu đồng nguồn vốn của ngân.
Hàng và mượn thêm bà con bạn bè mua trụ, cây giống, phân bón, thuê công chăm sóc.
Đến nay vẫn chưa trả hết nợ. Thế nhưng khi vườn hồ tiêu mới cho thu hoạch.
Thì giá hồ tiêu trên thị trường liên tục giảm mạnh khiến bà hết sức lo lắng. Vừa rồi giá cả vậy cũng phải lo bán đồ bán tháo ra trả nợ. Không biết cái giá cả.
Khu vực Tây Nguyên.
Nói chung, tỉnh Đắk Lắk nói riêng những năm gần đây, nhất là từ năm 2014 đến 2015.
Do giá hồ tiêu luôn ở mức cao nên nông dân các tỉnh Tây Nguyên ồ ạt đầu tư trồng hồ tiêu.
Khiến diện tích vượt xa quy hoạch. Đến thời điểm hiện nay, toàn vùng Tây Nguyên đã trồng.
Được 55.400 hectare hồ tiêu, chiếm 56,7 diện tích hồ tiêu cả nước.
Chỉ tính 3 năm trở lại đây, toàn vùng Tây Nguyên trồng mới hơn 20.000 hectare hồ tiêu.
Với diện tích hiện có so với định hướng phát triển hồ tiêu đến năm hai nghìn.
Toàn vùng Tây Nguyên vượt quy hoạch hàng chục nghìn hectare.
Riêng tại tỉnh Đắk Lắk, theo quy hoạch đến năm 2020, toàn tỉnh chỉ phát triển khoảng 16.000 hectare hồ tiêu.
Nhưng đến thời điểm hiện nay, diện tích hồ tiêu toàn tỉnh đã vượt hơn 21 hectare.
Do việc phát triển hồ tiêu quá nóng trong một thời gian dài, vượt tầm kiểm soát của ngành nông nghiệp.
Khiến việc sản xuất hồ tiêu thiếu bền vững. Hiện nay khi giá hồ tiêu đột ngột giảm mạnh.
Khiến người nông dân lâm vào hoàn cảnh khó khăn, nợ nần trồng chất.
Về công tác chuyển giao khoa học kỹ thuật, chúng tôi cũng khuyến cáo bà con là sẽ trồng theo cái hướng nông nghiệp hữu cơ.
Có nghĩa rằng là nền nông nghiệp bền vững, hạn chế cái sử dụng cái phân hóa.
Học và thuốc bảo vệ thực vật và tăng cường sử dụng cái phân vi sinh.
Và các cái sản phẩm mà nó tạo cái môi trường thích hợp cho cái tiêu.
Tình trạng trồng chặt trồng sản xuất theo thời giá đã và đang diễn ra nhiều năm nay.
Đối với một số loại cây trồng chủ lực ở Tây Nguyên, gây thiệt hại lớn đối với người sản xuất.
Nhiều nông dân đã rơi vào cảnh trắng tay, nay đến lượt cây hồ tiêu sau một thời gian phát triển ồ ạt.
Bất chấp quy hoạch khuyến cáo của ngành nông nghiệp và chính quyền địa phương.
Vì vậy, trong tình hình giá hồ tiêu đang ở mức thấp và bất lợi như hiện nay.
Thì người nông dân cần tỉnh táo, không nên chặt bỏ vườn cây mà tập trung thâm canh tăng năng suất.
Chuyển sang sản xuất nông nghiệp theo hướng hữu cơ để nâng cao năng suất, chất lượng hồ tiêu Việt Nam.